hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Doanh nghiệp ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Xin kính chào quý vị và các bạn.
Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những thông tin chính liên quan đến tình hình dịch COVID-19.
Sẽ có trong bản tin tối nay, ngày 31 tháng 3.
Mở đầu là cập nhật mới nhất về số ca mắc COVID-19 trong nước.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 31 tháng 3 năm 2021.
Tình hình dịch Covid-19, thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 30 tháng 3 đến 16 h ngày 31 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 80.838 ca nhiễm mới.
Trong đó 11 ca nhập cảnh và 80 827 ca ghi nhận trong nước, giảm 4 932 ca.
So với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 56.105 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 8 năm mươi bốn, Phú Thọ 3 415, Nghệ An ba bốn trăm linh.
Yên Bái 3 156, Đắk Lắc 3 107, Lào Cai 2 981, Hải Dương 2 864, Bắc Giang hai.
Quảng Ninh 2.509, Quảng Bình 2.352, Hà Giang 2.344, Lạng Sơn 2.159, Vĩnh Phúc hai.
Thái Bình 1.966, Bắc Cạn 1.917, Sơn La 1.813, Hưng Yên một bảy trăm linh.
Tuyên Quang 1 672, Bắc Ninh 1 653, Vĩnh Long 1 642, Cao Bằng 1 630, Bình Định một bốn.
Quảng Trị 1.369, Cà Mau 1.265, Lâm Đồng 1.264, Hà Nam 1.258, Tây Ninh một hai.
Thái Nguyên 1.179, Điện Biên 1.164, Hòa Bình 1.160, Lai Châu 1.097, Ninh Bình một.
Hồ Chí Minh 924, Quảng Ngãi 920, Bến Tre 876, Bình Dương 827, Bình Phước 766, Hà Tĩnh 757, Đà Nẵng 736, Bà Rịa Vũng Tàu 688, Nam Định 672, Thừa Thiên Huế năm trăm.
Trà Vinh 539, Thanh Hóa 535, Đắk Nông 426, Phú Yên 408, Khánh Hòa 386, Hải Phòng ba trăm.
Bình Thuận 341, Quảng Nam 270, Con Tum 179, An Giang 178, Bạc Liêu 166, Kiên Giang 161, Long An 125, Cần Thơ 101, Đồng Nai 97, Đồng Tháp 85, Sóc Trăng 52, Ninh Thuận 20, Hậu Giang 12, Tiền Giang.
Kính thưa quý vị, trong văn bản mới nhất ban hành ngày 31 tháng 3, Bộ Y tế đã bổ sung liều tiêm 0,25 ml đối với vaccine Moderna.
Đồng thời, Bộ cũng bổ sung thêm một số nhà sản xuất, nước sản xuất vaccine này.
Ngày 31 tháng 3, Bộ Y tế đã có quyết định sửa đổi điều 1 quyết định số 3122 QĐ-BIT ngày 28 tháng 6 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế phê duyệt.
Có điều kiện vaccine cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, tại điều 1 của quyết định mới nhất này, Bộ Y tế phê duyệt có điều kiện vaccine cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Theo quy định tại Điều 67 Nghị định số 54/2017 NDCP ngày 8 tháng 5 năm 2017 của Chính phủ quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật được Nghị định 54.
Tại quyết định mới nhất này, Bộ Y tế bãi bỏ quyết định số 3122 QĐ-BIT ngày 28 tháng 6 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế phê duyệt.
Có điều kiện vaccine cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và các quyết định sửa đổi quyết định 3122 tính đến ngày 27 tháng 3.
Bộ Y tế cho biết, Việt Nam đã tiếp nhận 227,8 triệu liều vaccine phòng COVID-19, trong đó có hơn 14 triệu liều vaccine Moderna.
Vậy, việc bổ sung liều tiêm 0,25 ml mũi đối với vaccine Moderna, tức 1/2 liều cơ bản sẽ giúp cho khả năng phòng virus corona được nâng cao.
Quyết định này của Bộ Y tế có ý nghĩa vô cùng lớn đối với nhóm đối tượng ưu tiên như là người già và trẻ.
Nhỏ cũng như nhóm đối tượng có sức đề kháng kém hoặc mắc các bệnh lý đặc biệt.
Thông tin về kế hoạch của liều tiêm này sẽ được chúng tôi cập nhật ngay khi có thông tin từ Bộ Y tế.
Bên cạnh vấn đề ổn định đời sống, an sinh xã hội giai đoạn sau dịch COVID-19 cho người dân, người lao động.
Thì vấn đề bảo vệ sức khỏe sinh sản cho phụ nữ cũng là một vấn đề quan trọng cần được quan tâm.
Tại lễ khởi động ngày 30 tháng 3, Thái Nguyên, thêm hàng chục nghìn công nhân.
Phụ nữ nông thôn sẽ được cung cấp các dịch vụ sức khỏe sinh sản thiết yếu.
Đây là mục tiêu mà dự án phản ứng nhanh với đại dịch COVID-19.
Thông qua cung cấp dịch vụ sức khỏe sinh sản theo cơ chế mới Response đặt ra.
Response được xây dựng với mục tiêu góp phần giảm tác động của đại dịch COVID-19.
Đối với nữ công nhân và phụ nữ nông thôn thông qua các can thiệp đổi mới.
Chú trọng vào những nhu cầu đặc biệt của họ và các nạn nhân của tình trạng bất bình đẳng giới.
Đây là những người yếu thế, khó tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Thiết yếu do thiếu hụt nguồn cung và khả năng tiếp cận.
Response được thực hiện từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 7 năm 2022.
Chương trình do Bộ Ngoại giao và Thương mại Úc tài trợ cho MSA Reproductive Choice Việt Nam.
Theo kế hoạch, công nhân nhà máy tại bốn tỉnh thành gồm Hà Nội, Thái Nguyên, Đồng Nai, Bình Dương.
Cùng phụ nữ nông thôn 7 tỉnh Hậu Giang, Bình Phước.
Phú Yên, Lâm Đồng, Đắk Lắk, Sơn La và Lào Cai sẽ được thụ hưởng những hoạt động trong dự án này.
Trong một nghiên cứu mới của MSV, do điều kiện làm việc kém như làm trong môi trường nhiều giờ liền.
Mặc quần áo bó, không có điều kiện tiếp cận các sản phẩm vệ sinh, đặc biệt trong chu kỳ kinh nguyệt.
Và giờ nghỉ đi vệ sinh ngắn khiến 68% công nhân mắc các bệnh viêm nhiễm phụ khoa.
Chỉ có 50% trường hợp chẩn đoán có bệnh tiếp tục điều trị.
Số còn lại không làm gì cả, dẫn đến nguy cơ lây bệnh sang bạn tình.
Đại diện Response cho hay dự kiến sẽ có ít nhất 250.000 phụ nữ trong nhóm đối tượng đích của dự án.
Được tiếp cận thông tin về sức khỏe sinh sản, bình đẳng giới và tầm quan trọng của việc tìm kiếm các dịch vụ thiết yếu.
Kịp thời thông qua các nền tảng kỹ thuật số và các kênh truyền thông xã hội.
Ngoài ra, gần 45.000 phụ nữ sẽ được tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Và kế hoạch hóa gia đình thiết yếu tại những khu vực dễ tiếp cận nhất.
Với sự trợ giá một phần từ nguồn tài trợ của chính phủ Úc và tổ chức MSV.
Thực trạng sức khỏe sinh sản vẫn còn khái niệm ít được lưu tâm ở nữ giới, nhất là nhóm đối tượng nữ trẻ.
Trong khi nhiều nữ công nhân khu vực nông thôn cũng thiếu kiến thức về vấn đề này.
Cũng như việc bảo vệ sức khỏe tình dục, kế hoạch hóa gia đình.
Vì vậy, việc 220 cán bộ y tế công lập, ngoài công lập và cán bộ y tế nhà máy sẽ được đào tạo.
Và nâng cao năng lực cung ứng dịch vụ tư vấn và các dịch vụ lâm sàng thiết yếu cho nữ công nhân.
Và phụ nữ là vô cùng cần thiết, góp phần bảo vệ sức khỏe nữ giới, đảm bảo bình đẳng giới và kế hoạch hóa gia đình.
Thưa quý vị, dịch bệnh tại một số nước trên thế giới vẫn đang là điểm nóng.
Khi số ca mắc tăng nhanh liên tục thì tình trạng thiếu máy móc hỗ trợ điều trị COVID-19 là điều không tránh khỏi.
Đây cũng là thực trạng đang diễn ra tại Anh Quốc.
Giữa bối cảnh ấy, tiến sĩ người Việt Trần Công Minh và các nhà khoa học Đại học Oxford.
Đã được huy động gấp rút để làm máy hỗ trợ hệ thống y tế quá tải ở nước này.
Đầu năm 2020, nước Anh thử nghiệm miễn dịch cộng đồng thông qua tiêm chủng nhưng không đạt được hiệu quả.
Số ca mắc mới và tử vong vì Covid-19 sau đó tăng nhanh chỉ trong một thời gian ngắn.
Thời điểm đó, Dịch vụ Y tế Quốc gia Anh chỉ cung cấp được 8.000 máy thở trong khi chính phủ Anh cho biết cần 30.000 máy.
Trước nhu cầu cấp thiết.
Trần Công Minh, 29 tuổi, sinh ra tại Hưng Hà, Thái Bình, tiến sĩ tại khoa thần kinh lâm sàng.
Cùng hơn 20 cộng sự tại Đại học Oxford đã suy nghĩ về việc tạo máy thở có giá thành rẻ.
Và nhiều cải tiến hơn để giúp ngành y tế kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trong thời gian ngắn nhất.
Thông thường, một nghiên cứu thiết bị y tế thông thường sẽ mất từ 5 đến 10 năm để có thể đưa vào sản xuất.
Thiết bị máy thở OS Vent được hoàn thành trong 2 tuần và đưa vào sản xuất đại trà trong vòng 3 tháng.
Kỳ tích của ngành thiết bị y tế nước Anh tại thời điểm đó.
Thiết bị này sử dụng thuật toán phân tích phổi của từng bệnh nhân.
Từ đó giúp các bác sĩ đề xuất chỉ số máy thở đúng nhất với tình trạng của từng bệnh nhân.
Giúp giảm thiểu tổn thương do máy thở gây ra.
Một chiếc máy thở thông thường có chi phí khoảng 70.000 bảng Anh.
Còn máy thở do anh và các cộng sự làm ra chỉ có giá vài ngàn bảng Anh.
Máy thở OXVent có thiết kế nhỏ gọn, dễ di chuyển.
Nhưng cho kết quả vượt trội so với các thiết bị máy thở truyền thống.
Vai trò của Minh trong dự án OXVAN là thực hiện các nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng.
Bước đầu trên động vật trước khi đưa vào thực tế.
Tiến sĩ Thompson, khoa khoa học kỹ thuật của Đại học Oxford nhận xét.
Đây là một trong những sáng kiến đổi mới ấn tượng, nhanh chóng và thành công.
Dự án máy thở của anh và các cộng sự được trao giải đổi mới khoa học và kỹ thuật.
Của Viện Hàn lâm Kỹ thuật Anh năm 2020, xét cả trên ba yếu tố.
Khoa học, công nghệ và đóng góp cho Covid-19. Hiện dự án đã được một công ty.
Về thiết bị y tế mua lại và đưa vào sản xuất rộng rãi tại Anh.
Việc nghiên cứu ra máy hỗ trợ người bệnh COVID-19 có ý nghĩa rất lớn đối với nước Anh.
Trong bối cảnh số ca nhiễm và số người tử vong tại Anh đang gia tăng với con số chóng mặt.
Và Việt Nam dự kiến sẽ có những thiết bị y tế hiện đại ưu việt như vậy trong tương lai gần.
Bởi anh Trần Công Minh thể hiện mong muốn sẽ quay về nước khi hoàn thành chương trình học.
Sau tiến sĩ tại Oxford.
Với mục tiêu phát triển những nghiên cứu.
Để cống hiến cho cả ngành chăm sóc sức khỏe lẫn lĩnh vực giáo dục nước nhà.
Nối tiếp những phát minh ấn tượng hỗ trợ đắc lực cho công tác phòng chống dịch SARS-CoV-2.
Mới đây, các nhà nghiên cứu đã tìm ra công nghệ đánh bay COVID-19.
Tia cực tím có tên pha UVC có thể sẽ mở ra một chương mới.
Trong việc phòng chống lây nhiễm mầm bệnh trong không khí trong mỗi gia đình.
Trước đây, các đặc tính diệt khuẩn của tia cực tím C UVC đã được biết đến trong nhiều thập kỷ.
Nhưng do có nhiều nhược điểm.
Như khả năng gây cháy nắng, ung thư da và gây hại cho mắt của bức xạ.
Đã dẫn đến việc UVC gần như chỉ giới hạn trong việc khử trùng thiết bị y tế.
Tuy nhiên, nghiên cứu mới về các bộ phát UVC có bước sóng ngắn hơn.
Hay còn gọi là đèn pha UVC, cho thấy rằng tập hợp con của phổ UVC này.
Không gây nguy hiểm cho tế bào da của chuột hoặc người.
Trong khi vẫn giữ được khả năng để tiêu diệt mầm bệnh trong không khí.
Để thử nghiệm hiệu quả trong không gian như một ngôi nhà.
Các nhà khoa học đã lắp đặt 5 đèn pha UVC trong một buồng khí sinh học.
Được kiểm soát có kích thước khoảng 4 x 3 mét và bơm một luồng vi khuẩn.
Staphylococcus aureus dạng khí dung vào phòng.
Kết quả cho thấy đèn pha UVC giảm tới 98,4% tải lượng mầm bệnh trong vài phút.
Và duy trì mức giảm 92%, mức phù hợp với tiêu chuẩn của Ủy ban Quốc tế.
Về bảo vệ bức xạ không ion hóa ICNIRP về môi trường vô trùng.
David Brenner, nhà vật lý sinh học từng đến Trung tâm Y tế Đại học Columbia cho biết.
Pha UVC có thể làm giảm nhanh chóng số lượng vi khuẩn hoạt động trong không khí xuống gần như bằng không.
Giúp cho môi trường này về cơ bản là vô trùng.
Các nhà nghiên cứu cho biết công nghệ này có thể được xem như một cách mới.
Để hạn chế sự lây lan của Covid-19 mà không yêu cầu.
Những thay đổi đáng kể trong hành vi trong xã hội, bao gồm tuân thủ việc rửa tay diệt khuẩn.
Giữ khoảng cách khi giao tiếp, đeo khẩu trang.
Hay thậm chí là tiêm vaccine.
Kenneth Woods, nhà vật lý học từ Đại học First Andrews cho biết.
Các thử nghiệm đã tạo ra những kết quả ngoạn mục vượt xa những gì dự đoán.
Và hoàn toàn có thể ứng dụng trên quy mô rộng.
Hiện tại, nghiên cứu đèn pha UVC có vẻ khả thi khi hiệu quả của nó đem lại vô cùng tích cực.
Đây có thể là một cách an toàn để ngăn chặn sự lây nhiễm của bất kỳ loại virus nào.
Bao gồm cả SARS-CoV-2 và các biến thể, cũng như bệnh cúm và bất kỳ loại virus gây đại dịch tiềm ẩn nào trong tương lai.
Dẫu vậy, việc ứng dụng pha UVC trong thế giới thực vẫn còn có nhiều khó khăn.
Mặc dù có nhiều nghiên cứu phát minh ra các sản phẩm chống lại virus corona.
Nhưng cho đến hiện tại, vẫn chưa có phương án nào vượt trội và có tính ứng dụng tốt hơn vaccine.
Minh chứng là theo một nghiên cứu đăng tải trên tạp chí Y khoa New England số ra ngày 30 tháng 3.
Việc tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã giúp làm giảm hơn 2 phần 3 số ca nhập viện.
Cũng như ngăn bệnh trở nặng ở lứa tuổi này trong làn sóng dịch COVID-19 do biến thể Omicron gây ra tại Mỹ.
Các nhà nghiên cứu đã khai thác dữ liệu về 1.185 trẻ mắc COVID-19 được ghi nhận.
Tại 31 bệnh viện nhi trên toàn nước Mỹ, bao gồm 918 em từ 12 đến 18 tuổi và 267 em từ 5 đến 11 tuổi.
So sánh với các bệnh nhân ở các lứa tuổi như trên nhập viện vì lý do khác.
Nghiên cứu được thực hiện từ tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 17 tháng 2 năm 2022.
Đây là quãng thời gian mà biến thể Delta và Omicron hoành hành tại Mỹ.
Đặc biệt ở nhóm trẻ 5 đến 11 tuổi.
Lợi ích mà việc tiêm vaccine mang lại chỉ có thể được đánh giá trong thời gian lây lan biến thể Omicron.
Bởi đến tháng 10 năm 2021, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA mới cấp phép sử dụng vaccine.
Ngừa COVID-19 của hãng Pfizer BioNTech cho trẻ ở lứa tuổi này.
Sau khi quan sát, các nhà nghiên cứu kết luận rằng ở nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Việc tiêm hai liều vaccine ngừa COVID-19 của hãng Pfizer-BioNTech lại mang lại hiệu quả bảo vệ.
Không phải nhập viện lên tới 68% trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Do nhóm lứa tuổi này mới gần đây được phép tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Nên vẫn chưa đủ số lượng trẻ để đưa ra đánh giá riêng về bệnh trở nặng.
Nhóm thanh thiếu niên từ 12 đến 18 tuổi, việc tiêm phòng mang lại hiệu quả bảo vệ tới 92.
Giúp không phải nhập viện do biến thể Delta và tỷ lệ này là 40% ở những người mắc biến thể Omicron.
Việc tiêm chủng mang lại hiệu quả 96% trong việc ngăn bệnh trở nặng trong giai đoạn biến thể.
việc tiêm chủng mang lại hiệu quả chín mươi sáu trong việc ngăn bệnh trở nặng trong giai đoạn biến thể omicron
Theo số liệu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, tính đến ngày 16 tháng 3.
Chỉ 27% trẻ em từ 5 đến 11 tuổi đã tiêm đủ hai mũi vaccine, trong khi tỷ lệ này ở nhóm từ 12 đến 17 tuổi là 57.
Tiến sĩ Adrian Randolph, đồng tác giả nghiên cứu thuộc Bệnh viện Nhi Boston và CDC khẳng định.
Lợi ích của vaccine và khuyến cáo người dân nên cho trẻ tiêm phòng.
Rõ ràng có thể thấy rằng.
Việc tiêm vaccine thực sự có hiệu quả với nhóm trẻ từ 5 đến 11 tuổi tại Mỹ.
Khi hiệu quả phòng bệnh lên tới 68% trong thời gian biến thể Omicron hoành hành.
Lợi ích của việc tiêm phòng lớn hơn nhiều so với những rủi ro của việc không tiêm phòng gây ra.
Khi số ca bệnh trở nặng, trẻ có thể gây ra những hậu quả lâu dài.
Vì vậy, các bậc phụ huynh cũng không nên mang tâm lý quá lo sợ khi cho trẻ tiêm phòng.
Vì không phải trường hợp nào cũng xảy ra vấn đề nguy hiểm đâu ạ.
Tiếp theo bản tin là thông tin liên quan thành phố 25 triệu dân của Trung Quốc.
Trong bối cảnh phong tỏa kiểm soát dịch, mới đây, chính quyền thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Vừa công bố một loạt chính sách nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp và người lao động địa phương.
Ứng phó với những khó khăn kinh tế.
Biện pháp hỗ trợ trên 6 lĩnh vực đã được công bố, trong đó riêng về việc giảm gánh nặng thuế phí.
Cho doanh nghiệp ước tính đã lên tới khoảng 140 tỷ nhân dân tệ, tương đương 22 tỷ USD.
Các doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ cùng các hộ kinh doanh.
Cá thể được miễn giảm tiền thuê nhà tối đa 6 tháng.
Trong khi các doanh nghiệp nhỏ và lợi nhuận thấp đã được giảm 1/2 thuế thu nhập doanh nghiệp.
Bà Huang Quan, đại diện cơ quan thuế Thượng Hải cho biết.
Trước tình hình dịch bệnh hiện nay, chúng tôi đã nâng cấp hệ thống để các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Và siêu nhỏ có thể đăng ký trực tuyến và hưởng các chính sách ưu đãi về thuế.
Điều này sẽ hỗ trợ rất nhiều cho các chủ doanh nghiệp.
Chính quyền cũng khuyến khích các tổ chức tài chính tăng cường hỗ trợ tín dụng.
Và giảm lãi suất cho vay đối với các doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề do dịch.
Các biện pháp hỗ trợ sẽ ưu tiên các ngành chịu tác động lớn nhất.
Gồm ăn uống, bán lẻ, du lịch, giao thông vận tải và triển lãm.
Đối với người lao động, chính quyền các thành phố cũng áp dụng nhiều biện pháp hỗ trợ.
Như miễn giảm tiền thuê nhà, xét nghiệm COVID-19 miễn phí cho những người làm trong ngành dịch vụ.
Hậu cần, trợ cấp tài chính cho các nhân viên xã hội làm nhiệm vụ trong thời gian xảy ra dịch bệnh.
Các số liệu về lưu lượng xe tải chở hàng hóa tại Thượng Hải cho thấy.
Hoạt động kinh tế trong thành phố đã giảm khoảng 40.
Khi các biện pháp phong tỏa từng phần được áp dụng, một số chuyên gia dự đoán.
Làn sóng Covid-19 mới tại thành phố lớn nhất cả nước có thể khiến cho GDP của Trung Quốc.
Giảm 0,4 điểm phần trăm trong quý 1 và quý 2.
Có thể thấy trong bối cảnh dịch bệnh nhiều nan giải tại Thượng Hải.
Nhưng chính phủ đã có những chính sách hỗ trợ của doanh nghiệp và người lao động.
Trong việc giảm thuế, giảm lãi suất, hỗ trợ tín dụng.
Giúp giảm thiểu gánh nặng kinh tế cho người dân rất nhiều trong giai đoạn vô cùng khó khăn này.
Quý vị thân mến, trước những thông tin về dịch bệnh được kiểm soát, đời sống người dân dần ổn định.
Chúng tôi rất vui mừng khi mỗi ngày lại có nhiều giải pháp hỗ trợ chống dịch COVID-19 được đưa ra.
Mặc dù vẫn trong giai đoạn nghiên cứu, chưa được ứng dụng, nhưng đó là tiền đề tích cực.
Cho ngành y tế thế giới trong tương lai và có thể là những tín hiệu khả quan để kết thúc đại dịch.
Chúng tôi hy vọng sẽ luôn được cập nhật những tin tức lạc quan như vậy đến quý vị.
Trong những bản tin COVID-19 tiếp theo vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng hôm sau.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.